Trận chung kết lượt về AFF Cup 2018 giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia.
Sẽ diễn ra vào 19 h 30 phút ngày 15 tháng 12 trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và mới đây, Liên đoàn bóng đá Việt Nam chính thức thông báo tới người hâm mộ.
Về việc tiếp tục thực hiện phương thức bán vé online cho trận đấu quan trọng này.
Theo đó, vé trận chung kết lượt về của đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia.
Sẽ có 4 mệnh giá gồm 200.000 đồng, 350.000 đồng, 500.000 đồng và 600.000 đồng.
Tăng so với các trận vòng bảng và bán kết.
Khán giả có nhu cầu vào sân có thể truy cập vào các trang web bán vé chính thức là.
Từ 10 h thứ hai ngày 10 tháng 12 năm 2018 đến thời hạn chót là 10 h ngày thứ ba ngày 11 tháng 12 năm 2018.
Ban tổ chức sẽ tiến hành mở bán online thành các đợt như sau.
10 h, 16 h, 22 h ngày 10 tháng 12.
và mười h ngày mười một tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Ngay khi hết vé của mỗi đợt mở bán sẽ có thông báo cụ thể.
Mỗi người chỉ được mua một lần bằng chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Với số lượng vé tối đa cho một người trên một lần đặt lệnh là hai vé.
cùng mệnh giá thay vì là 4 vé so với các trận đấu trước.
Người hâm mộ có hai lựa chọn để nhận vé.
Đầu tiên là chuyển trực tiếp qua dịch vụ Bưu chính Việt Nam VnPost.
Điều kiện nhận vé là có chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước gốc để đối chiếu.
Những vé sau thời gian chuyển phát, tức là trước ngày thi đấu 2 ngày.
Tập kết tại một địa điểm là Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Và trả đến 12 giờ của ngày thi đấu.
Khán giả ngoại tỉnh hoặc không sử dụng dịch vụ chuyển phát.
Nhận vé tại Liên đoàn bóng đá Việt Nam, đường Lê Quang Đạo, phường Phú Đô.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thời gian trả vé là từ 9 h đến 16 h 30 các ngày 13 tháng 12 và 14 tháng 12 năm 2018.